Thưa quý vị, vào cuối thế kỷ thứ 18 là thời điểm mà các nhà khoa học trên thế giới.
Say mê nghiên cứu về điện với các phát minh nổi tiếng như thu điện từ tia sét hay tụ điện có công dụng lưu trữ điện.
Tuy nhiên, nguồn trữ điện không đủ để tiếp tục các nghiên cứu và thí nghiệm sâu hơn.
Vì vậy đòi hỏi phải có một thiết bị cung cấp dòng điện liên tục, không gián đoạn.
Vấn đề này đã được giải quyết nhờ có pin điện được sáng chế bởi nhà vật lý người Ý Alessandro Volta.
Hôm nay ngày 18 tháng 2 là ngày sinh của nhà khoa học lỗi lạc Volta.
Mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại sự kiện quan trọng này.
Ngày nay, pin là nguồn cấp điện không thể thiếu trong hầu hết tất cả các sản phẩm điện tử.
Ứng dụng của pin đã góp phần thay đổi cuộc sống của con người.
Vậy pin điện đã được nhà khoa học Volta phát minh ra như thế nào?
Alessandro Volta sinh ra ở Como của Ý vào ngày 18 tháng 2 năm 1745 trong một gia đình quý tộc giàu có.
Gia đình luôn muốn ông học luật, nhưng Volta vào năm 14 tuổi đã biết sở thích thực sự của mình là vật lý.
Giống như nhiều nhà khoa học thời đó.
Ông đặc biệt bị mê hoặc bởi điện.
Volta không lên đại học, thay vào đó ông tự mình nghiên cứu và tích cực trao đổi học thuật qua thư.
Với các nhà khoa học tài năng trong lĩnh vực điện trên khắp châu Âu.
Năm 1775, ông đã sáng chế ra bản sinh điện, một dụng cụ cho phép tạo ra điện tích lớn.
Thông qua ma sát và có thể truyền điện tích sang các vật thể khác.
Nhờ những đóng góp tích cực của mình, Volta đã trở thành giáo sư vật lý tại Đại học Pavia.
Vào năm ông 33 tuổi.
Nhưng đóng góp lớn nhất của ông cho nhân loại là pin Volta sau cuộc tranh luận với Luigi Galvani.
Một nhà giải phẫu học với lý thuyết điện sinh vật.
Luigi khẳng định các cơ của con ếch tạo ra được dòng điện.
Nhưng Volta cho rằng chúng đơn giản là phản ứng với điện chứ không phải tạo ra điện.
Để chứng minh điều này, Volta đã xếp chồng những tấm nhỏ hình tròn làm bằng bạc và kẽm lại với nhau thành từng cặp.
Giữa chúng được ngăn cách bằng lớp vải ngâm nước muối.
Khi dây kim loại được nối với cả hai đầu của thiết bị, một dòng điện ổn định đã chạy trong dây dẫn.
Volta nhận thấy các cặp kim loại khác nhau tạo ra lượng điện nhiều hay ít.
Và ông có thể tăng cường độ dòng điện bằng cách lắp thêm các tấm kim loại bạc kẽm.
Đây chính là thiết kế pin đầu tiên của nhân loại, được gọi là pin Volta.
Năm 1800, Volta đã công bố sáng chế của mình về pin.
Một nguồn cấp điện ổn định tại Hội Hoàng gia London.
Trước sự thán phục của nhiều nhà khoa học trên khắp châu Âu.
Pin là một thành công lớn của Volta và khiến cộng đồng khoa học công nhận là một thiết bị hữu ích.
Vào thập niên 1830, Michael Faraday đã sử dụng pin trong những nghiên cứu đột phá về điện tử.
Nhiều nhà phát minh khác cũng đã cải tiến thiết kế ban đầu của Volta.
Và chẳng mấy chốc, pin đã được dùng để cung cấp năng lượng cho máy điện báo và chuông cửa.
Cho đến tận ngày nay, pin luôn là một bộ phận không thể thiếu trong khoa học kỹ thuật và được ứng dụng ngày càng rộng rãi.
Việc sáng chế ra pin mang lại cho Volta tiếng tăm lẫy lừng, thậm chí ông còn được phong là bá tước.
Thế nhưng, Volta lại thích một cuộc sống yên bình hơn.
Ông trở về vùng nông thôn, sống những năm tháng cuối đời và mất ngày 5 tháng 3 năm 1827, thọ 82 tuổi.
Sau khi qua đời, chân dung của Volta đã được in lên các tờ tiền và tem.
Tên ông được đặt cho đơn vị điện thế vôn, ký hiệu là V.
Di sản mà nhà khoa học Alessandro Volta để lại đã mở ra cho hậu thế một con đường khoa học.
Mới, mãi mãi thay đổi cuộc sống của con người.